những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi

Jose Matip. Cụ thể, cựu trung vệ của Schalke 04 sẽ được thi đấu cho Liverpool mà không chịu bất kỳ án phạt nào. Trước đó, nhiều tờ báo đưa tin.